An ninh 24 giờ sẽ tiếp tục với phần tin thế giới cập nhật.
Và ngày hôm nay, theo lời mời của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Tổng thống Philippines Ferdinand Marcos Jr. bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước tới Trung Quốc.
Chuyến thăm dự kiến diễn ra cho đến ngày 6 tháng 1.
Trong thông báo về chuyến thăm, Bộ Ngoại giao Trung Quốc nhấn mạnh Tổng thống Marcos.
Là nguyên thủ quốc gia nước ngoài đầu tiên Trung Quốc đón tiếp trong năm 2023.
Đây là chuyến thăm Trung Quốc đầu tiên của ông Marcos trên cương vị là Tổng thống Philippines.
Và cũng là chuyến thăm chính thức đầu tiên của ông tới một quốc gia.
Ngoài Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Do vậy đã thể hiện đầy đủ sự coi trọng cao độ của Trung Quốc và Philippines đối với quan hệ song phương.
Thông tin từ Bắc Kinh, trong chuyến thăm này, lãnh đạo hai nước Trung Quốc và Philippines.
Sẽ trao đổi quan điểm sâu rộng về quan hệ song phương.
Cũng như các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Cùng nhau hoạch định và dẫn dắt sự phát triển của quan hệ Trung Quốc Philippines trong tương lai.